Sau đây là nội dung chi tiết. Vào sáng ngày hôm qua, Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua học tập làm theo tấm gương đồng chí Nguyễn Công Đạt, Công an xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ vào ngày 22 tháng 9.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh đã ghi nhận những đóng góp hy sinh của đồng chí Đạt trong quá trình gìn giữ an ninh trật tự tại địa phương, đồng thời yêu cầu các cán bộ chiến sĩ và cán bộ công an xã cần nâng cao tinh thần thi đua học tập tấm gương của đồng chí Nguyễn Công Đạt trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, giải quyết tinh thần nêu cao cảnh giác, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng ban ngành đoàn thể, đảm bảo an toàn tính mạng, từ đó góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Là một phụ nữ thế nhưng xác định rõ trách nhiệm của mình, nữ công an viên vẫn âm thầm lặng lẽ góp phần đảm bảo an ninh trật tự vì sự bình yên của nhân dân.
Với nhiệm vụ cùng với trưởng, phó ban công an xã lập hồ sơ ban đầu các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự ở địa bàn, tiếp nhận, giải quyết các công việc có liên quan đến quyền lợi của nhân dân.
Đồng chí Hoa đã nhanh chóng bắt nhịp với công việc, đóng góp tích cực trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Là một nữ công an viên thì thường xuyên phải bám sát địa bàn, gần dân và cùng đồng hành với dân.
Tuy công việc có vất vả, còn khó khăn nhưng mà tôi tự hào.
Vì được góp một phần công sức của mình vào việc đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên cho quê hương.
Từ công tác nắm tình hình, ngày 12 tháng 6 năm 2015, trong lúc đi tuần tra, phát hiện nhóm đối tượng đang đánh bạc tại xóm 8, thôn Trần Phú.
Với khả năng nhạy bén, linh hoạt và sự dũng cảm, bất chấp nguy hiểm, đồng chí Hoa cùng với lực lượng công an huyện Đông Hưng tiếp cận ổ đánh bạc, bắt gọn 6 đối tượng.
Trong quá trình mà làm việc thì tôi thấy đồng chí Hoa cũng hết sức là năng nổ.
Chịu khó học tập, nâng cao trình độ nghiệp vụ thực sự, đặc biệt khi được phân công làm công tác phụ trách ở thôn Trần Phú.
Thì đồng chí Hoa với cái trách nhiệm của đồng chí công an viên vừa là thường trực ngoài tại ban, giúp cho công tác quản lý hộ tịch hộ khẩu.
Nhưng vừa là công tác phụ trách thôn thì đồng chí đã đi sâu, nắm chắc mọi cái tình hình, tham mưu giúp đỡ cho cấp ủy chính quyền thôn.
Phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc từ một cái thôn có tình hình phức tạp về an ninh chính trị.
Nhưng đến nay thì thôn cũng trở thành một trong những thôn mà cũng là chúng tôi xác định là cái thôn đã từng bước được ổn định.
Ngoài ra, đồng chí Hoa còn đảm nhận công việc phụ trách một thôn với trên 4.000 nhân khẩu.
Trước tình hình an ninh trật tự khá phức tạp, nên đồng chí Hoa đã chủ động thường xuyên gặp gỡ, nắm tình hình từ người dân.
Đề xuất với trưởng công an xã những biện pháp, cách làm hay, mang lại hiệu quả, phát huy vai trò sức mạnh của nhân dân.
Như phong trào tự quản, tự phòng và xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Điển hình là việc tuyên truyền về công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống đốt pháo nổ.
Cứ vào thứ sáu hàng tuần, đồng chí Hoa cùng chiếc xe đạp và chiếc loa đi đến khắp đường làng, ngõ xóm.
Các điểm tập trung đông người như chợ, cổng trường học, khu công nghiệp để tuyên truyền về an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Thì tôi thấy là phụ trách khu vực này thì cháu tỏ ra một người rất là cứng rắn, kiên quyết.
Nhưng mà rất hòa đồng và rất nhiệt tình với công việc.
Mặc dù ban đầu chúng tôi nghĩ rằng là cũng rất khó khăn với cháu, nhưng đến giờ mà nói thấy là cháu làm rất là tốt.
Nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc là những phẩm chất đáng quý của đồng chí Nguyễn Thị Hoa, được người dân tin yêu và đồng nghiệp quý trọng.
Nữ công an viên vẫn đang ngày đêm tận tâm, tận lực, góp sức mình giữ gìn sự bình yên cho quê hương.
Ngày hôm qua tại Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, tổ chức công bố quyết định và trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh cho 15 cá nhân.
Của các đơn vị chuyên môn đã có nhiều thành tích tham gia phối hợp điều tra làm rõ đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Yên phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an ra lệnh bắt khẩn cấp, khám xét nơi ở, đồ vật, tài sản và phương tiện của 9 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Đây là chuyên án có tính chất phức tạp, quy mô lớn, các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, đã gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra làm rõ.
Từ sự phối hợp của các đơn vị chuyên môn, đến nay lực lượng công an đã bắt giữ khởi tố 21 đối tượng.
Tại buổi lễ, thay mặt Ban Giám đốc Công an tỉnh, đồng chí Đại tá Phạm Văn Sơn, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Đã trao giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh cho 15 cá nhân có nhiều thành tích trong công tác phối hợp điều tra, khám phá vụ án trên.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang nhóm 6 đối tượng đang tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua quá trình kiểm tra tại nhà trọ số 58B Tô Vĩnh Diện, phường 6, thành phố Đà Lạt, lực lượng chức năng đã lập biên bản bắt quả tang nhóm 6 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng còn thu thêm 19 gói ni lông nhỏ và một gói lớn chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một mã tấu, một súng điện, hai con dao bấm và nhiều dụng cụ khác để sử dụng ma túy đá.
Được biết toàn bộ số ma túy trên là của Bùi Hoàng Tiến, sinh năm 1990, trú tại Đà Lạt, đã mua của một người tên Phước cùng trú tại Đà Lạt với giá 12 triệu đồng về sử dụng và bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Hiện cả 6 đối tượng đang bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra vụ việc.
Hai đối tượng Châu Kiều Lâm 22 tuổi và Nguyễn Phương Nam 19 tuổi cùng trú tại thành phố Biên Hòa vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 29 tháng 9, chị Trần Thị Ngọc, 25 tuổi, trú tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, đang trong phòng trọ một mình, cửa khép hờ thì bị hai đối tượng Lâm và Nam xông vào phòng trọ khống chế, cướp tài sản.
Trong lúc giằng co, chị Ngọc chi hô, hai đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Đến 14 giờ cùng ngày, khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ trên địa bàn, Lâm và Nam bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận đều là các đối tượng nghiện ma túy và đã gây ra 4 vụ cướp tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa tiến hành xét xử đối với 4 bị cáo gồm Nguyễn Hoài Trí, Huỳnh Văn Tài, Nguyễn Văn Nhật, Nguyễn Hoài Phong với các tội danh là cướp giật, trộm cắp và cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Trí Tài Nhật Phong đã gây ra các vụ cướp giật trên tuyến quốc lộ 30 của bốn em học sinh, gây ra hai vụ trộm cắp tại xã Tân Thạnh, huyện Thanh Bình.
Số tiền mà các đối tượng thu được do trộm cắp và cướp giật là 25 triệu đồng đã được các đối tượng chia nhau tiêu xài.
Với các hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tài và Trí mỗi bị cáo 5 năm tù giam, Phong và Nhật mỗi bị cáo 1 năm 6 tháng tù giam.
Vào sáng hôm qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị quán triệt triển khai chỉ thị 47 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định, công tác phòng cháy chữa cháy có vai trò hết sức to lớn đối với việc phát triển kinh tế xã hội.
Để công tác phòng cháy chữa cháy hiệu quả, tránh tổn thất về người và tài sản, tạo thêm động lực phát triển kinh tế xã hội.
Thì trong thời gian tới, các cấp ủy Đảng, chính quyền ở các địa phương, đơn vị cần thực hiện nghiêm túc việc phòng cháy chữa cháy theo tinh thần của chỉ thị 47 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Thực hiện nghiêm túc luật phòng cháy chữa cháy và bảo đảm con người và phương tiện trong công tác phòng cháy chữa cháy. Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp các vụ cháy tại nhiều khu nhà chung cư cao tầng trên địa bàn Hà Nội thời gian qua đang gây nhiều lo ngại cho người dân về công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại chính nơi họ đang sinh sống. Vì sao những công trình hàng trăm tỷ đã được thiết kế thẩm định kỹ lưỡng qua rất nhiều cấp phê duyệt lại
Có nhiều lỗ hổng về an toàn tính mạng cho người sử dụng như vậy? Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc thị sát cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại một khu chung cư cao tầng ở Hà Nội và đáp án cho câu hỏi trên đã dần được hé lộ.
Tòa nhà CT5, khu đô thị Sa La, Hà Đông, Hà Nội.
Cách đây hơn một tuần, sự cố cháy xảy ra tại tủ kỹ thuật điện từ tầng 9 tòa nhà đã làm hơn 800 hộ dân đang sinh sống ở đây hoảng loạn.
Nhiều tồn tại về công tác phòng cháy chữa cháy đã được chỉ ra tại tòa nhà 32 tầng này khi phóng viên đi thực địa.
Khi có cháy xảy ra thì những cầu thang như thế này sẽ là lối thoát hiểm an toàn nhất cho những cư dân sinh sống trong mỗi căn nhà cao tầng.
Bởi lẽ với hệ thống điều áp được lắp đặt ở đây thì những luồng khói sẽ không thể vào được những cầu thang như thế này.
Tuy nhiên thì cái căn nhà mà chúng tôi đang ở đây thì đã được người dân đến ở từ năm 2012, nhưng cho đến nay thì hệ thống điều áp vẫn chưa được lắp đặt như thế này.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội cũng phát hiện ra nhiều vi phạm khác của tòa nhà.
Như chưa thiết kế hệ thống.
Hút khói tầng hầm và hành lang, hệ thống đèn chiếu sáng thoát nạn ở nhiều khu vực bị hư hỏng.
Vụ cháy tại tòa nhà HH4 Linh Đàm, Hà Nội hôm 16 tháng 9 không thiệt hại về người, nhưng đã làm xáo trộn cuộc sống của hàng trăm người dân.
Tính mạng có thể bị đe dọa ngay tại chính nơi ở của mình.
Người dân hoàn toàn có lý do để lo lắng.
Không nhận được tín hiệu gì hết.
Không, không có gì hết, chỉ nghe nổ trên này.
Là chúng tôi mở.

Nguyên nhân được cảnh sát phòng cháy chữa cháy chỉ ra cũng là do tòa nhà thiếu trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Vụ cháy là kết quả tất yếu khi chủ đầu tư nhiều lần thờ ơ với những kiến nghị của lực lượng chức năng.
Và điều đặc biệt, cả hai tòa nhà HH4 Linh Đàm và CT5 Sa La đều của chủ đầu tư là doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 tỉnh Điện Biên.
Cái công tác nghiệm thu phòng cháy thì hiện nay là đang trong quá trình bàn giao.
Thế là chúng tôi đã qua kiểm tra, tức là yêu cầu bên cái nhà thầu lắp đặt cũng đã lắp đặt cho hoàn chỉnh mà chưa nghiệm thu được.
Trở lại với tòa nhà CT5, khu đô thị Sa La, Hà Đông, Hà Nội.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, tòa nhà này đã 3 lần xảy ra hỏa hoạn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã 3 lần xử phạt vi phạm hành chính với chủ đầu tư.
Và 5 lần kiến nghị bằng văn bản về thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy của tòa nhà.
Tuy nhiên, chỉ mới đây, sau thời điểm sự cố cháy hôm 20 tháng 9 xảy ra.
Chủ đầu tư mới gửi hồ sơ thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy lên Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Điều mà đáng nhẽ ra theo quy định phải được làm từ trước khi công trình được khởi công xây dựng.
Trên thực tiễn nó đang còn tồn tại một số những các công trình cấp phép xây dựng.
Nhưng mà còn thiếu những các cái văn bản theo quy định của pháp luật.
Về cái đảm bảo an toàn về môi trường, về phòng cháy chữa cháy.
Thì nếu như mà thiếu cái đó thì rõ ràng là những cái người sinh sống và làm việc ở cái đây là sẽ bị chịu thiệt hại.
Cần chế tài mạnh để xử lý các chủ đầu tư còn thờ ơ với việc đảm bảo tính mạng cho khách hàng của mình.
Cần công tác phối hợp kiểm soát giữa các cơ quan chức năng có trách nhiệm.
Để không xảy ra tình trạng tiền trảm hậu tấu trong cấp phép xây dựng.
Trong khi chờ đợi.
Thay đổi này, hy vọng lớn nhất cho an toàn của người dân bây giờ.
Lại dồn lên đôi vai của những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong danh mục các dự án công trình phòng chống sạt lở bờ sông bờ biển.
Đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý về chủ trương đầu tư trong năm 2015.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đề nghị 4 dự án tại Hội An với nhu cầu hỗ trợ từ trung ương.
Là hơn 150 tỷ đồng trong tổng mức đầu tư hơn 250 tỷ đồng.
Tại dự án chống xâm thực khẩn cấp bờ biển Hội An.
Bằng túi địa kỹ thuật với chiều dài 400 m, kinh phí đầu tư là 24 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành thì chỉ mới giải ngân được 11,5 tỷ đồng từ ngân sách địa phương.
Nhu cầu hỗ trợ từ trung ương là 12 tỷ.
Nằm trong khu vực sạt lở đặc biệt nguy hiểm, dự án tuyến sạt lở bờ biển Cửa Đại Hội An.
Dài hơn 2 km, cầu cần đầu tư 147 tỷ đồng, nhu cầu hỗ trợ từ trung ương là 70 tỷ đồng.
Dự án kè chống sạt lở thôn Chiêm Tây, xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn.
Và một phần thuộc xã Cẩm Kim, thành phố Hội An gần 43,5 tỷ đồng, dài hơn 1 km.
Nhu cầu hỗ trợ là 30 tỷ đồng.
Riêng dự án nâng cấp gia cố kè Thanh Hà dài 3 km tại phường Thanh Hà.
Có tổng mức đầu tư khoảng 50 tỷ đồng.
Tỉnh cũng đã đề nghị Trung ương hỗ trợ 40 tỷ đồng.
Để tăng cường công tác điều tra cơ bản tài nguyên môi trường biển và hải đảo trong giai đoạn phát triển mới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan liên quan.
Ubnd các địa phương có biển quán triệt quan điểm tài nguyên môi trường biển và hải đảo.
Có ý nghĩa và vai trò đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ an ninh quốc phòng.
Khẩn trương đưa các kết quả điều tra cơ bản tài nguyên môi trường biển vào sử dụng.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, sớm hoàn thiện hệ thống cơ sở dữ liệu tài nguyên môi trường biển quốc gia.
Chú trọng đầu tư phương tiện, trang thiết bị, công nghệ hiện đại, đồng bộ.
Nhằm đáp ứng khả năng điều tra, nghiên cứu và phát hiện, phát triển các tài nguyên mới.
Ở các vùng biển sâu, biển xa, các đảo xa bờ và vùng biển quốc tế liền kề.
Đồng thời tăng cường năng lực, nâng cao hiệu quả quản lý hoạt động điều tra cơ bản tài nguyên, môi trường biển, hải đảo.
Nâng cao trình độ đội ngũ cán bộ làm công tác điều tra cơ bản.
Thông qua việc đầu tư cơ sở vật chất và nguồn lực cho cơ quan thực hiện nhiệm vụ quản lý nhà nước về biển.
Và hợp tác với các nước có nền khoa học công nghệ biển hiện đại để tiếp cận.
Chuyển giao, sử dụng các thiết bị công nghệ cao đáp ứng các yêu cầu trong thời kỳ mới.
Thưa quý vị, việc gia nhập các hiệp định kinh tế lớn như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Mở ra một cơ hội lớn về thị trường cho mặt hàng nông sản Việt Nam.
Tuy nhiên, kèm theo đó là sức nặng của việc phải thay đổi để cạnh tranh.
Đang là một câu hỏi đặt ra cho nhiều bà con nông dân cũng như các doanh nghiệp sản xuất nông sản nội địa.
Tổng kim ngạch xuất khẩu đạt gần 31 tỷ USD, là lĩnh vực thương mại hiếm hoi tạo ra thặng dư thương mại tới 9,1 tỷ USD.
Trong 9 tháng đầu năm 2015 nói riêng, thành phố Hồ Chí Minh đã xuất khẩu hơn 1.604 tấn nông sản ra thị trường thế giới.
Ngành nông nghiệp Việt Nam cũng đã có những chuyển biến tích cực trong các khâu như quảng bá thương hiệu.
Tạo đầu ra vững chắc cho người nông dân.
Thêm vào đó, việc vận dụng các công nghệ khoa học tiên tiến để cải thiện chất lượng của nhiều loại nông sản.
Đã được nhiều doanh nghiệp nội địa và bà con nông dân áp dụng một cách hiệu quả. Cũng là một trong những cái đơn vị tiên phong của tỉnh Tây Ninh.
Mới của Israel để có những cái sản phẩm an toàn. Mặc dù vậy, hiện nay nông sản Việt Nam chỉ có thể nhắm tới các thị trường dễ tính với yêu cầu thấp.
Khó thâm nhập vào các thị trường lớn và tiềm năng với những yêu cầu về tiêu chuẩn cũng như giá cả một cách nghiêm ngặt.
Bản, Hàn Quốc và Hoa Kỳ.
Ngay cả với thị trường nội địa, nông sản Việt Nam cũng chưa chiếm được lòng tin tuyệt đối của người tiêu dùng.
Vì chất lượng mẫu mã của các sản phẩm nông sản vẫn còn chưa được đầu tư và có chiến lược quảng bá một cách rộng rãi và hợp lý.
Cái vấn đề về sản xuất nhỏ lẻ manh mún.
Cái thứ hai đó là áp dụng công nghệ cao vào cái quy trình sản xuất, quy trình canh tác.
Và cái vấn đề thứ ba đó là cái vấn đề về tư duy bày đàn của những người sản xuất.
Nếu mà cải thiện được ba vấn đề này thì mình nghĩ là nông sản Việt Nam có thể cạnh tranh được với các nông sản trên thế giới.
Không chỉ đáp ứng cho thị trường nước ngoài mà kể cả trong nước thì là cái việc là người dân phải được huấn luyện.
Rồi đồng thời định kỳ hàng năm thì định kỳ trong năm thì vấn đề tổ chức lấy mẫu kiểm soát về chất lượng.
Cũng được giám sát chặt chẽ để làm sao lúc nào chúng ta cũng tuân thủ và có được những sản phẩm tốt, an toàn, chất lượng.
Phục vụ người tiêu dùng trong nước và nước ngoài.
Với việc Việt Nam gia nhập các hiệp định thương mại lớn của thế giới như TPP, thì việc giảm thuế suất của các mặt hàng.
Trong đó có nông sản về 0% sẽ mở ra cho ngành nông nghiệp một thị trường mới rộng lớn với nhiều cơ hội.
Cũng như phải đối mặt với không ít các thách thức và cạnh tranh khốc liệt từ các doanh nghiệp nước ngoài.
Thì việc thay đổi từ quy trình sản xuất cũng như khâu quản lý chất lượng đang là một bài toán sống còn.
Với các doanh nghiệp sản xuất nông sản nội địa cũng như bà con nông dân trong nước nếu muốn tiếp tục tồn tại.
Và vươn ra thị trường thế giới.
Đặc biệt nhà tù Sơn La đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh với chủ đề Sơn La 120 năm hình thành và phát triển.
Và di tích quốc gia đặc biệt nhà tù Sơn La trong hệ thống các di tích nhà tù của thực dân Pháp trên toàn quốc.
Với 350 ảnh tư liệu tiêu biểu, các số liệu ấn tượng được lựa chọn triển lãm đã chuyển đến người xem lượng thông tin.
Phong phú về những thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh tỉnh Sơn La.
Qua 120 năm xây dựng và phát triển.
Triển lãm ảnh đã đem đến những ấn tượng cảm xúc cho đông đảo tầng lớp cán bộ chiến sĩ, các em học sinh, sinh viên và bà con nhân dân.
Góp phần giáo dục truyền thống yêu nước nồng nàn, lòng tự hào dân tộc, tiếp tục củng cố niềm tin của nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Thưa quý vị, Hà Giang nổi tiếng với những phiên chợ vùng cao của các dân tộc ít người.
Một trong những phiên chợ độc đáo có thể kể đến là chợ phiên Phố Cáo.
Đây là nơi trao đổi mua bán hàng hóa lớn nhất trên cao nguyên Đồng Văn, Mèo Vạc.
Phiên chợ ngày cuối tuần đã thu hút đông đảo khách tới tham quan, khám phá và mua bán.
Dãy bán quần áo thổ cẩm, một trong những khu luôn tấp nập khách mua bán ở phố Cáo ngày cuối tuần.
Không cạnh tranh, không nói thách, không mặc cả.
Hoạt động mua bán ở đây diễn ra một cách tự nhiên, thật thà như tính cách của con người nơi đây.
Hôm nay, chị Thào Mỹ Lý đã dậy từ.
3 giờ sáng, vượt qua nhiều con đường hiểm trở, chị mới tới nơi cho kịp phiên chợ để bán những chiếc quần, chiếc áo do mình làm ra.
Những nét tinh xảo trong từng sản phẩm đã thu hút được nhiều người đến mua hàng, khiến chị Lý rất vui.
Tuần nào cũng xuống chợ bán hàng, rất vui vì bán dễ lắm.
Xuống một cái là bán hết luôn đấy mà.
Mang tiền về mua tivi và cho các con đi học.
Chợ phiên Phố Cáo vừa là nơi trao đổi hàng hóa, đồng thời là điểm văn hóa lớn trong quần thể phố cổ Đồng Văn Hà Giang.
Những sản phẩm được bày bán ở chợ phiên Phố Cáo là rau quả, nông sản, thịt lợn, rượu ngô và các con vật do chính người dân tộc Dao, Mông, Tày, Nùng, Giáy, Lô Lô tự sản xuất.
Chợ phiên là dịp họ hội tụ lại để trao đổi, hòa hợp lại với nhau, tạo nên nét riêng trong phong tục tập quán của mình.
Cứ mong chờ ngày cuối tuần đi chợ phiên này để mua hàng.
Hàng cũng nhiều loại lắm, được ăn quà, ngoài ra còn được gặp lại mọi người.
Vui, vui lắm.
Cố gắng để làm sao là nâng được cái cơ sở vật chất của chợ.
Đối với chợ ở Phố Cáo bây giờ là cái cơ sở vật chất rất còn thô sơ, chưa bảo đảm được.
Do vậy cũng rất là cần là Đảng và Nhà nước quan tâm và tạo điều kiện hỗ trợ đầu tư của cái chợ này cho xã được khang trang hơn.
Tạm biệt phiên chợ Phố Cáo Đồng Văn, những nụ cười thân thiện, những sản vật đặc trưng và cả cách bán hàng thật thà vốn có sẽ là những ấn tượng đẹp trong lòng mỗi du khách khi đến với nơi này.
Cùng với việc họp chợ hàng tuần vào Chủ nhật, cứ tới ngày 14 âm lịch hàng tháng.
Tại khu chợ này còn diễn ra các hoạt động văn hóa sinh động mang đặc trưng riêng của đất và.
Người vùng cao như tổ chức cuộc thi chọi chim.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Tiếp theo đây sẽ là chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 1 tháng 10, ngày đầu tiên tăng giá nước sinh hoạt lên 19.
Tại Hà Nội, Ubnd tp Hà Nội đã có công văn xin Thủ tướng Chính phủ xây đường ống dẫn nước khẩn cấp.
Để giải cơn khát nước sạch cho hàng ngàn hộ dân.
Tại nhiều nơi ở thủ đô, phản ánh trên báo Lao Động.
Bài viết cho biết đường ống nước sông Đà vỡ lần thứ 15 vào hôm 25 tháng 9.
Đã khiến hàng ngàn hộ dân tại các quận Hoàng Mai, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hà Đông.
Đống Đa, Cầu Giấy không có nước sạch.
Tại một số bệnh viện như Phụ sản Hà Nội, Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Nhiều bệnh nhân, đặc biệt là các thai phụ, phải đứng trước nguy cơ gặp nguy hiểm.
Do bệnh viện không có nước sạch phục vụ công tác phẫu thuật, xử lý y cụ.
Nhiều ca mổ chỉ định đã phải lùi lịch.
Trước tình hình trên, để chủ động đảm bảo nguồn nước sinh hoạt cho nhân dân.
Ubnd tp Hà Nội đã trình Thủ tướng Chính phủ đề xuất đầu tư kinh phí.
Để xây dựng tuyến ống dẫn nước khẩn cấp để cấp nước cho Hà Nội.
Dự kiến xây dựng cấp bách tuyến ống truyền dẫn từ quốc lộ 21 về đường vành đai 3.
Với công suất khoảng 60.000 đến 70.000 mét khối một ngày để ứng cứu cho tuyến một số hiện nay.
Đang không đáp ứng được nhu cầu nước của nhân dân vì có khả năng sẽ vỡ.
Bất cứ lúc nào.
Tổng mức đầu tư cho tuyến ống truyền tải khẩn cấp này là khoảng 864 tỷ đồng.
Vay từ quỹ đầu tư phát triển thành phố.
Quý vị quan tâm có thể tìm đọc thông tin chi tiết về vấn đề này trên báo Lao động số ra sáng nay.
Nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ huyết mạch 1A là chủ trương đúng đắn của ngành giao thông.
Với mục tiêu nâng cao hiệu năng của tuyến quốc lộ này cũng như đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Thế nhưng câu chuyện nhà thầu thi công thiếu trách nhiệm, chậm tiến độ vẫn xảy ra ở nhiều nơi.
Khiến một số chủ trương đúng đắn bị méo mó khi lợi ích của người dân thì chưa thấy đâu.
Mà những nỗi lo và bao phiền toái luôn thường trực.
Phản ánh tình trạng này tại Thừa Thiên Huế trong bài viết trên báo Thanh Tra số ra sáng nay.
Bài viết với nhan đề "Nứt nhà do thi công, nỗi lo trong mùa mưa bão" của tác giả Cái Văn Long.
Trong bài viết phản ánh tình cảnh nhà bị nứt của hơn 600 hộ dân ở dọc tuyến quốc lộ 1A.
Đi qua địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế khi dự án nâng cấp mở rộng toàn tuyến được đồng loạt thi công.
Không nhiều thì ít, mỗi nhà một cảnh và cùng chung một mối lo toan.
Đó là sống như thế nào trong thời gian tới khi nhà nứt nẻ, dột nát, thấp hơn mặt đường.
Thực tế cho thấy trong cơn mưa bão số 3 vừa qua, các hộ dân này đã phải trải qua điều tồi tệ.
Khi nước dột tứ phía, tường nứt, nhà rông, mái lung lay, đành phải ôm con nhỏ đi ở nhờ nhà người khác.
Bài viết cũng cho biết những phản ánh của người dân.
Lên chính quyền sở tại là rất nhiều.
Thế nhưng có lẽ tiếng nói của chính quyền chưa đủ mạnh để thay đổi được thực trạng này.
Khoảng 14 giờ 30 phút, ông Nguyễn Hùng Huyện sinh năm 1973.
Ngụ quận Thủ Đức vác bao xi măng loại 50 kg băng ngang qua đường Phạm Văn Đồng.
Đoạn gần cầu Gò Dưa.
Cùng lúc này, xe buýt số 8 mang biển kiểm soát 53N.
Tuyến bến xe quận 8 Đại học Quốc gia chạy trên đường Phạm Văn Đồng.
Hướng từ ngã tư Bình Triệu về đường Tô Ngọc Vân.
Không kịp tránh đã đâm vào ông Huyện.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương nặng, ông Huyện đã tử vong.
Trước tình trạng người dân tỉnh Quảng Bình sống dọc theo quốc lộ 1.
Tự ý tháo dỡ hàng loạt dải phân cách giữa và tấm chống chói để băng qua đường.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tasco Quảng Bình.
Nhà đầu tư BOT, Cục Quản lý Đường bộ 2 xử lý vấn đề này.
Để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tasco Quảng Bình.
Khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương và cơ quan công an của địa phương.
Để giải quyết dứt điểm tình trạng tháo dỡ dải phân cách giữa và tấm chống chói.
Được lắp đặt trên dải phân cách thuộc phạm vi dự án.
Đồng thời yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 2 tiếp tục chỉ đạo Chi cục Quản lý Đường bộ 2.
4. Thường xuyên cập nhật, thống kê các vị trí người dân tự ý tháo dỡ dải phân cách giữa và tấm chống chói.
Trên đoạn tuyến và có thông báo kịp thời cho nhà đầu tư bot có biện pháp khắc phục.
Đồng thời có văn bản báo cáo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thưa quý vị, tình trạng hằn lún vệt bánh xe trên tuyến quốc lộ 1A.
Đã được chúng tôi phản ánh khá nhiều trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, có một thực tế đang diễn ra.
Đó là sau mỗi lần các chủ đầu tư tiến hành khắc phục sửa chữa.
Thì tuyến quốc lộ 1A vẫn tiếp tục bị hằn lún, thậm chí là với mức độ nghiêm trọng hơn.
Chưa bàn đến chuyện sẽ lãng phí như thế nào sau mỗi lần khắc phục hàn lún.
Nhưng có một điều chắc chắn rằng nguy cơ mất an toàn giao thông sẽ rất cao.
Khi người dân phải lưu thông trên những tuyến đường này?
Tuyến quốc lộ 1A đoạn từ thành phố Đông Hà đến thị xã Quảng Trị.
Sau không biết bao nhiêu lần khắc phục, sửa chữa.
Nhưng giờ đây nó vẫn.
Tiếp tục bị hằn lún vệt bánh xe như thế này.
Trong khi các chủ đầu tư, đơn vị thi công tỏ ra bất lực trước thực trạng này.
Thì người dân vẫn phải đóng phí để đi trên những con đường.
Mà theo bà con là chẳng khác gì những ruộng khoai.
Ở đây thì làm đã lâu nhưng tôi thấy là khắc phục mãi.
Nhưng mà tình trạng khắc phục cũng chẳng được cái gì hết.
Tình trạng hằn lún vệt bánh xe và dồn nhựa sống trâu.
Cũng diễn ra trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Được biết, những đoạn đường này do công ty cổ phần tập đoàn Trường Thịnh.
Làm chủ đầu tư theo hình thức BOT với tổng kinh phí trên 1.000 tỷ đồng.
Vậy cơ quan quản lý đường bộ sẽ nói gì về thực trạng này?
Như đánh giá của cái tổ đặc nhiệm đó thì cũng do yếu tố nhiệt độ.
Các thứ vì mình cũng nằm trong cái vùng nhiệt đới.
Các cái yếu tố khác thì mình cũng chưa kết luận được.
Bảng giá tại trạm thu phí của công ty cổ phần tập đoàn.
Để qua trạm, mỗi xe khách phải nộp 30.000 đồng.
Còn đối với các xe tải trọng lớn là trên 40.000 đồng.
Tập đoàn Trường Thịnh cũng đã có kế hoạch sẽ tăng phí trong đầu năm 2000.
Dư luận đặt ra câu hỏi, liệu khi phí tăng thì người dân có được sử dụng?
Những con đường đạt chất lượng hơn hay không.
bắt đầu từ ngày một tháng mười năm hai nghìn mười năm
Chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ bắt đầu bán vé tàu.
Phục vụ người dân đi lại trong dịp Tết Bính Thân 2023.
Với các phương thức giản tiện, nhanh gọn và cam kết.
Chấm dứt tình trạng chen lấn của cò mồi phe vé.
Theo đó, người dân có thể mua vé điện tử qua các website www.
www.dsvn vn, vietnamrailway vn và vétàu com vn.
Hoặc đặt chỗ trước qua mạng, sau đó đến các điểm bán vé.
Của Đường sắt Việt Nam hoặc các điểm giao dịch của Đường sắt Việt Nam.
Như ga, điểm giao dịch ngân hàng VIDB, VIB, các bưu điện.
Bưu cục trên cả nước để thanh toán và in thẻ lên tàu.
Ngoài ra, việc mua bán vé trực tiếp tại các quầy vé vẫn được duy trì.
Việc đồng loạt bán vé trên nhiều kênh là để tạo điều kiện.
Cho người dân có thể dễ dàng mua vé tàu hơn.
Cũng như san sẻ áp lực bán vé trực tiếp.
Hy vọng điều này sẽ giúp giảm thiểu tối đa tình trạng hàng nghìn người.
Phải chen nhau tại các nhà ga để mua vé tàu vào mỗi dịp lễ Tết.
Vừa qua tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức.
Ngày hội Thanh niên với văn hóa giao thông.
Có trên 300 đoàn viên thanh niên và học sinh tham gia.
Ngày hội là dịp để tuyên truyền cho đoàn viên thanh niên trên địa bàn huyện.
Được tìm hiểu về luật giao thông và những ảnh hưởng của tai nạn giao thông.
Đối với cộng đồng và xã hội.
Qua đó để nhằm nâng cao được ý thức chấp hành luật giao thông.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông trong đoàn viên thanh niên.
Và các tầng lớp nhân dân.
Dịp này, huyện tặng 100 mũ bảo hiểm cho các em học sinh trên địa bàn.
Đại diện các tổ chức đoàn cơ sở đã ký cam kết.
Đoàn viên trên địa bàn không vi phạm luật giao thông.
Cùng chung tay xây dựng văn hóa giao thông.
một nghìn tám trăm ba mươi bảy là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trong tháng chín